Vài năm qua, việc vắng lũ cùng với những tác động của biến đổi khí hậu đã khiến đồng bằng sông Cửu Long bị thiệt hại cả về đời sống, sản xuất lẫn môi trường sinh thái.
Nhưng năm nay lũ về sớm vừa là tín hiệu lạc quan, song cũng đặt ra nhiều thách thức cho các tỉnh trong vùng, nhất là các tỉnh đầu nguồn như khu vực Đồng Tháp Mười và Tứ Giác Long Xuyên.
Trong đó có việc chủ động các giải pháp bảo vệ sản xuất lúa, đảm bảo an toàn đời sống cho người dân, đồng thời khai thác bền vững các nguồn lợi từ thiên nhiên của mùa nước nổi.
Khi con nước bắt đầu quay và chuyển sang màu đỏ gạch, chỉ 20 ngày sau trên khắp cánh đồng vùng Đồng Tháp Mười, nước đã tràn đồng ngập ruộng.
Trên cánh đồng lũ thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, hàng ngàn chiếc dớn, một dụng cụ bắt cá của người dân sông nước miền Tây.
Đã được đặt dày đặc để săn cá linh, đặc sản nổi tiếng nhất mùa nước nổi và nhiều loài cá sông khác.
Đây là công việc đem lại nguồn thu nhập chính của nhiều người dân vùng lũ sau vụ lúa hè thu.
Nước về sớm thì cá linh nó nhiều hơn mấy năm trước.
Một ngày thì đánh bắt cỡ 50-60 kg, 50-60 kg.
Con nước về sau nhiều năm vắng lũ, không lũ đem theo nguồn lợi thủy sản, giúp mang lại thêm nhiều sinh kế cho bà con đồng bằng sông Cửu Long.
Nhưng cùng với đó là những lo toan để ứng phó với nước lũ đang lên cao từng ngày.
Lũ về sớm nên nhiều vùng trũng thấp đã bị ngập.
Hàng ngàn hecta lúa hè thu tại huyện Tân Hưng, Vĩnh Hưng, Mộc Hóa của tỉnh Long An đã bị thiệt hại.
Và đang bị đe dọa.
Hiện tỉnh Long An và tỉnh Đồng Tháp đang tổ chức thu hoạch nhanh để tránh thiệt hại lớn.
Đồng thời xây dựng kế hoạch xuống giống cho từng địa phương.
Sắp tới đó là Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn là sẽ có lên một cái lịch thời vụ để làm sao cho thông báo hết cho các cái địa bàn.
Địa bàn nào xuống giống thời điểm nào, xuống thời điểm nào. Nếu mà bà con mà theo cái lịch đó thì có lẽ là sẽ bớt cái thiệt hại.
Là cái lũ nó cũng có một cái phần là đem cái lợi cho người dân.
Thứ nhất là về cái nguồn thủy hải sản.
Thứ hai nữa là đây là một cái thời điểm mà lũ để diệt cỏ.
Tính đến thời điểm hiện tại, mực nước lũ tại đầu nguồn Hồng Ngự vẫn duy trì trên 2,9 mét.
Cao hơn so với trung bình cùng nhiều năm từ 0,8 tới 1,46 mét.
Để chủ động đón lũ, các địa phương đang triển khai gia cố hệ thống đê bao.
Để bảo vệ diện tích lúa và an toàn cho đời sống của người dân vùng ngập lũ.
Cùng với đó, nhằm đảm bảo sinh kế ổn định.
Lâu dài cho người dân vùng lũ, ngành nông nghiệp các tỉnh cũng đã tổ chức kiểm tra.
Việc khai thác nguồn lợi thủy sản, tuyên truyền cho bà con hạn chế khai thác kiểu tận thu, tận diệt thủy sản.
Ngay từ đầu tháng 7, ngành nông nghiệp đã có cái là công văn tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh.
Chỉ đạo cho các địa phương vùng Đồng Tháp Mười là chủ động đề phòng cái lũ về sớm.
Sẵn sàng phương tiện để mà gia cố các cái đê bao, rồi cũng như là các phương tiện vật chất khác.
Để mà chủ động. Năm 2017, lũ về đồng bằng sông Cửu Long, về Đồng Tháp Mười sớm như đúng hẹn theo quy luật của tự nhiên.
Được xem như một tín hiệu vui.
Vui vì con cá, con cua, con tôm sinh sôi đổ về theo con nước.
Vui cũng vì nước về bổ sung phù sa cho đồng bằng sau nhiều năm trong cảnh nước đói phù sa.
Song bà con cũng cần chủ động ứng phó với lũ, vừa để tránh thiệt hại do lũ gây ra.
Vừa xem lũ như một điều kiện tốt, tài nguyên quý để giúp môi trường sinh thái.
Và môi trường sản xuất của vùng ổn định và phát triển bền vững.